Thời điểm giao mùa là lúc lượng bệnh nhân mắc các bệnh liên quan tới đường hô hấp, đặc biệt là nhiễm cúm gia tăng.
Dù là căn bệnh phổ biến, tuy nhiên các chủng virus của các bệnh này đều có sự biến đổi hàng năm.
Vì vậy người dân không nên chủ quan. Đây là khuyến cáo được đưa ra từ khoa hô hấp Bệnh viện Bạch Mai.
Theo bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai, các bệnh về hô hấp, trong đó phổ biến nhất là các bệnh cúm gia tăng nhanh trong cộng đồng tại giai đoạn giao mùa.
Cùng với các nguyên nhân từ ô nhiễm môi trường, bệnh có thể sẽ diễn biến nặng hơn nếu như không có biện pháp phòng tránh, điều trị hợp lý kịp thời. Đặc biệt là trong những cái mùa chuyển giao như thế này thì cái thời tiết lạnh, rồi nếu bệnh nhân mà không giữ ấm đấy thì có thể bị nhiễm khuẩn đường hô hấp trên. Tức là ban đầu có thể chỉ là hắt hơi, sổ mũi, sau đó đau họng và dần dần những cái vi khuẩn đó có thể lan xuống đường hô hấp dưới và dẫn đến là bệnh nhân sẽ bị đợt cấp của bệnh phổi tắc nghẽn. Còn hơn nữa là hiện
Tại trong tình trạng thời tiết của Hà Nội hiện nay thì cũng rất nhiều khói bụi, thì trong các thông tin phương tiện truyền thông cũng đã nêu rồi.
Thì nếu mà bệnh nhân mà ra ngoài mà không đeo khẩu trang đấy thì hít phải những khói bụi đấy là cũng có thể bị đợt cấp.
Theo các bác sĩ, cúm là căn bệnh phổ biến, dễ nhiễm và đa số dễ dàng chữa khỏi.
Tuy nhiên, hàng năm các chủng virus cúm đều có sự biến đổi, vì vậy người dân không thể chủ quan.
Của trẻ em và đặc biệt là những người nhiều tuổi thì đây là hai cái đối tượng mà khi mà nhiễm cúm.
Thì nó cũng rất là nặng nề, cho nên là đối với trẻ em thì đặc biệt là những cái đứa trẻ mà nó hay bị những cái nhiễm trùng hô hấp đi.
Nhiễm trùng hô hấp lại thì bố mẹ cũng phải hết sức lưu ý giữ gìn cho con để tránh lạnh.
Rồi thì nếu mà ở nhà trẻ, ở môi trường mà có trường hợp nhiễm cúm thì cũng phải có những cái biện pháp phòng tránh.
Bên cạnh những đối tượng dễ tổn thương như trẻ em và người già.
Thì cả những người có tình trạng sức khỏe tốt ở những độ tuổi khác.
Cũng không được chủ quan.
Mà cần chủ động thực hiện bảo vệ sức khỏe bằng những biện pháp như tiêm phòng vaccine hàng năm.
Ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, khi có biểu hiện viêm đường hô hấp nên khám và điều trị ngay, không để bệnh nặng thêm.